Thành phố Đà Lạt và các đơn vị chủ rừng vừa triển khai trồng lại rừng thông trên đồi Robin.
Phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đây là khu vực bị một đối tượng tự quy hoạch, phân lô đất rừng.
Rồi sang nhượng trục lợi trái phép đã bị chính quyền địa phương giải tỏa.
Tại đây, lực lượng chức năng trồng lại được hơn 1.500 cây thông ba lá trên diện tích khoảng 3.000 m2 đất rừng.
Bị các đối tượng lấn chiếm, tái lấn chiếm phân thành 17 lô đất rừng trái phép.
Thuộc tiểu khu 266B, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Được biết cũng tại tiểu khu 266B, lực lượng chức năng tổ chức trồng lại trên 8.500 cây thông ba lá.
Trên toàn bộ diện tích khoảng 7.000 m2 đất lâm nghiệp bị lấn chiếm trái phép đã được giải tỏa trước đó.
Tại ba điểm nằm trong dự án của Công ty Cổ phần Đầu tư và Du lịch Sài Gòn Lâm Đồng.
Theo cơ quan chức năng, khu vực rừng bị lấn chiếm phân lô trái phép trên do một đối tượng tự quy hoạch.
Phân lô đất rừng rồi sang nhượng trục lợi trái phép.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng vào cuộc điều tra làm rõ.